Chiều ngày 12 tháng 11, trạm y tế phường Hiệp Thành có 3 nhân viên mướt mồ hôi.
Trong 100 F, đa số là công nhân, một số ít người dương tính mới, có giấy xét nghiệm của bệnh viện.
Được nhân viên trạm cấp giấy cam kết cách ly tại nhà, phát túi thuốc và yêu cầu về liên hệ trưởng khu phố để dán bảng cảnh báo trước nhà.
Dẫn con trai 7 tuổi ra về, vợ chồng anh Bình, 35 tuổi, đầy vẻ lo lắng.
Cả ba người vừa test nhanh dương tính ngày hôm qua, được bạn bè khuyên đến trạm y tế xin thuốc.
Tuy nhiên, từ đầu giờ chiều ngày 12 tháng 11, trạm gián thông báo không tiếp nhận f mới.
Vui lòng gọi điện thoại nhân viên y tế phụ trách theo từng khu phố ở ngay cổng ra vào.
Anh Bình nói, những ngày trước, đồng nghiệp của tôi dương tính, đến trạm y tế xét nghiệm lại để cấp phát thuốc và giấy chứng nhận.
Nay thay đổi quy định rồi nên đành về nhà đợi.
May là vợ chồng đã được trích vaccine, tôi và con không triệu chứng, vợ hơi ho.
Hiệp Thành là phường có số ca covid mười chín cao nhất trong 11 phường của quận 12.
Với hơn 4 f được ghi nhận trong đợt dịch thứ tư đang ở cấp độ hai.
Trong khi đó, quận 12 đang là nơi có số lượng F cách ly tại nhà cao nhất thành phố với hơn 10.300 người.
Bác sĩ Trần Thị Phụng, trưởng trạm y tế phường Hiệp Thành cho biết, hơn một tuần qua.
Nhiều f phát hiện tại nơi làm việc hoặc tự xét nghiệm nhanh tại nhà kết quả dương tính.
Trạm y tế không đủ nhân lực đến tận nhà nên phải mời đến trạm giải quyết.
Xét nghiệm và phát thuốc vào 15 h đến 16 h 30.
Hàng ngày. Trong khung thời gian này, những ai không phải là F được yêu cầu không vào trạm.
Theo quy trình của Sở Y tế tp hcm hiện nay, người dân có triệu chứng nghi ngờ hoặc xét nghiệm dương tính.
Sẽ thông báo về địa phương, nhân viên y tế sẽ đến tận nhà lấy mẫu xét nghiệm F và những người liên quan.
F không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ được cho cách ly điều trị tại nhà nếu đáp ứng đủ điều kiện cấp túi thuốc.
Khi kết thúc thời gian cách ly, nhân viên y tế sẽ đến nhà lấy mẫu xét nghiệm lại và cấp giấy xác nhận.
Do vậy, theo bác sĩ Phụng.
Việc tiếp nhận f ngay tại trạm trong những ngày qua là cách chữa cháy bởi các ca dương tính đã tăng nhanh.
Nhân lực từ các trạm y tế lưu động chưa kịp bổ sung.
Ngoài ra, nhân lực tại trạm y tế khá mỏng, chỉ có 10 nhân viên y tế và 5 tình nguyện viên.
Trong khi dân số hơn 110 người, địa bàn có nhiều công ty, xí nghiệp lớn.
Giai đoạn cao điểm dịch tại tp hcm trước đây, y tế phường được bổ sung 5 trạm y tế lưu động.
Cuối tháng 10, số f giảm, các trạm lưu động dần rút quân.
Từ đầu tháng 11, số f tăng trở lại, nhân lực của trạm y tế phải phụ trách chính.
Dẫn đến quá tải, làm việc không có ngày cuối tuần vẫn không đáp ứng được nhu cầu.
Những ngày qua, nhân viên y tế của trạm y tế chủ yếu chia thành nhiều đội đến các điểm nóng để lấy mẫu xét nghiệm nhanh.
Mỗi đội trung bình 3 đến 4 nhân viên, trong khi số người cần lấy mẫu ở mỗi khu vực lên đến hàng trăm người.
Trước tình hình này, Sở Y tế tp Hcm vừa điều động hai trạm y tế lưu động thuộc Bệnh viện Bình Dân và Bệnh viện Y học Cổ truyền đến hỗ trợ.
Phường Hiệp Thành đang đề xuất được tăng cường thêm 3 trạm nữa để đảm bảo tốt các hoạt động như lấy mẫu xét nghiệm.
Chăm sóc f tại nhà, cấp cứu, vận chuyển các trường hợp trở nặng, tiêm vaccine.
Theo bác sĩ Phụng, hiện nơi đây không nhận test tại trạm cho những ca dương tính mới.
Người dân tự test hoặc test tại các cơ sở y tế khác kết quả dương tính.
Cần gọi điện thoại thông báo cho nhân viên y tế phụ trách theo từng khu phố.
Trạm đã dán thông báo số điện thoại của trưởng trạm và các thành viên phụ trách 7 khu phố của phường.
Trạm y tế đang bàn giao danh sách f sang hai trạm lưu động mới đến tiếp quản.
Kể từ ngày 13 tháng 11, F cách ly tại nhà sẽ do các trạm y tế lưu động quản lý.
Theo dõi, người dân không cần đến trực tiếp trạm y tế nữa.
Mỗi nhân viên trạm y tế lưu động sẽ được phân công phụ trách theo từng khu phố hoặc theo số lượng bệnh nhân phù hợp.
May mắn là số F đều đã tiêm ngừa, chủ yếu triệu chứng nhẹ, đỡ phải xử trí cấp cứu chuyển viện.
Nhưng do số lượng quá nhiều nên khối lượng công việc vẫn rất lớn.
Bác sĩ Phụng chia sẻ, phụ trách trạm y tế lưu động của Bệnh viện Bình Dân tham gia hỗ trợ phường Hiệp Thành.
Bác sĩ Phạm Hải Triều cho biết đã tiếp nhận điện thoại đường dây nóng để nhận các cuộc gọi cần hỗ trợ của f.
Trạm gồm một bác sĩ và hai điều dưỡng đều đã có kinh nghiệm điều trị f trong hơn 3 tháng tăng cường.
Tại bệnh viện giã chiến số 8 do Bệnh viện Bình Dân phụ trách.
Đợt này, Bệnh viện Bình Dân đưa 5 trạm lưu động phụ trách 5 phường của quận 12, điểm nóng dịch bệnh của thành phố.
Bác sĩ Hoàng Thiên Phúc, quản lý chung của các trạm lưu động cho biết, trước mắt các trạm sẽ hỗ trợ địa phương 4 tuần.
Sau đó tùy tình hình dịch và điều động của sở, nếu cần thiết sẽ tiếp tục duy trì.
Trong túi thuốc phát cho F, thuốc kháng virus Monupiravir được thử nghiệm thời gian qua có hiệu quả rõ rệt.
Về giảm tải lượng virus, giảm chuyển nặng, rút ngắn thời gian điều trị.
Tuy nhiên, thuốc này đòi hỏi nhân viên y tế phải hướng dẫn kỹ cho F, đặc biệt là các bạn trẻ trong độ tuổi sinh sản.
Nên trạm lưu động sẽ chú trọng mảng này, bác sĩ Phúc nói.
Thiếu nhân lực y tế là cơ sở tại tuyến phường, xã đang là thực trạng chung tại tp hcm.
Sau khi các trạm y tế lưu động do quân y hỗ trợ đang dần rút quân.
Tỷ lệ nhân viên y tế tuyến phường xã tại tp hcm đạt 2,3 trên 10 dân.
Thấp hơn nhiều so với chỉ tiêu và nhu cầu thực tế, tỷ lệ này cả nước là 7,4, Hà Nội là 6.
Sở Y tế tp hcm đang bổ sung hàng loạt trạm y tế lưu động xuống hỗ trợ các phường xã.
Từ lực lượng của bệnh viện công lập, bệnh viện tư nhân, phòng khám tư nhân tiếp quản lực lượng quân y.
Ngành y tế những ngày qua cũng lập các đội phản ứng nhanh, đội đặc nhiệm kiểm dịch.
Tái kích hoạt mạng lưới thầy thuốc đồng hành trong bối cảnh số f đang tăng trở lại khi.
Thành phố mở cửa, các hoạt động dần trở lại nhộn nhịp, doanh nghiệp tái sản xuất sau thời gian.
Giải giãn cách xã hội. Ủy ban Nhân dân thành phố đã giao Sở Y tế xây dựng đề án nâng cao năng lực.
Y tế cơ sở trước mắt sẽ đưa bác sĩ và điều dưỡng của trạm y tế lưu động về tăng cường cho trạm.
Cố định để chăm sóc người bệnh. Vài tháng tới, thành phố sẽ điều chuyển các bác sĩ mới ra trường.
Từ Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch về tăng cường cho trạm y tế cơ sở.
Từ ngày 7 tháng 11, số ca mắc hàng ngày tại thành phố Hồ Chí Minh vượt hơn 1.000 ca. Tối ngày
Tháng 11, Bộ Y tế công bố 1.388 ca nhiễm mới tại thành phố Hồ Chí Minh, tăng 203 ca so với ngày.
Tháng mười một, ngày 13 tháng 11 có 1.240 ca, nâng tổng số ca trong đợt dịch thứ tư lên hơn 440.
Trong số ca mắc mới, nhiều ca nhiễm từ khu công nghiệp lan ra cộng đồng dân cư.
Các chuyên gia đánh giá nếu số ca nhiễm mới không trở nặng.
Không tử vong thì sẽ tạo miễn dịch cộng đồng, không phải là vấn đề đáng lo ngại.
Sáng ngày 14 tháng 11, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã phát động lễ ra quân với hơn 2.
Cán bộ, công chức viên chức, lực lượng tình nguyện viên nhằm hỗ trợ công tác phòng.
Chống dịch covid mười chín tại cơ sở và triển khai kế hoạch đảm bảo an sinh trong tình hình mới.
Phát biểu tại buổi lễ, ông Nguyễn Văn Hiếu, Bí thư Thành ủy Thủ Đức cho biết.
Địa phương còn nhiều khó khăn, thách thức khi thời gian qua, số ca f phát sinh còn cao.
Tại nơi làm việc, khu dân cư, số lượng người dân và doanh nghiệp tự test nhanh dương tính chiếm.
Tỷ lệ gần 60% số ca nhiễm mới. Tuy nhiên, nhân lực chăm sóc F0 tại các trạm y tế phường hiện.
Nay đang rất ít và phải đảm nhận nhiều công việc, dễ dẫn đến quá tải.
Do vậy, Thủ Đức đã phát động lễ ra quân với hơn 2.278 cán bộ công chức viên chức.
Lực lượng tình nguyện viên hỗ trợ công tác phòng chống dịch, trong đó có 120 y bác sĩ của.
Bệnh viện Lê Văn Thịnh, Bệnh viện Lê Văn Việt, Bệnh viện Thủ Đức và Trung tâm Y tế Thủ Đức.
Quân dân y, 300 giáo viên, 200 đoàn viên, 150 cán bộ của Hội Chữ thập đỏ và hơn 1.000 lực lượng khác.
Cũng tại buổi lễ, thành phố Thủ Đức đã triển khai kế hoạch đảm bảo an sinh cho người dân trên địa bàn.
Ban chỉ đạo chống dịch 34 phường sẽ chăm lo cho tất cả các trường hợp F có hoàn cảnh khó khăn.
Đang cách ly điều trị tại nhà. Đối với các gia đình F có dưới 3 thành viên.
Tại thời điểm cách ly tại nhà sẽ được trao túi an sinh gồm các thực phẩm thiết yếu như thịt.
Cá, trứng và rau xanh trị giá khoảng 300 đồng một lần để sử dụng trong 5 ngày.
Đối với hộ gia đình có từ 4 người đến 6 người tại thời điểm cách ly tại nhà sẽ được trao túi.
An sinh trị giá khoảng 500.000 đồng một lần để sử dụng trong 5 ngày. Đối với hộ gia đình từ 6 người.
Trở lên, tùy theo hoàn cảnh thực tế từng gia đình sẽ được đề xuất mức hỗ trợ phù hợp. Ngoài ra.
Người già, trẻ em, phụ nữ mang thai sẽ được hỗ trợ thêm sữa, bột dinh dưỡng.
Chiều ngày 13 tháng 11, một lãnh đạo huyện Đức Trọng xác nhận trên địa bàn xảy ra vụ việc nam.
Thanh niên khi đưa người thân đến trung tâm y tế huyện Đức Trọng cấp cứu đã rút súng chĩa vào đầu.
Nhân viên y tế khi bị nhắc đeo khẩu trang. Liên quan đến vụ việc này, lãnh đạo công an huyện Đức Trọng.
Cho biết, bước đầu xác định nam thanh niên trong clip là Nguyễn Duy Ngọ, sinh năm 1990, đang công.
Tác tại công an huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Trước đó, trên mạng xã hội lan truyền một clip cho thấy lúc 23 h 21 phút ngày 11 tháng 11 có ba người.
Đến trung tâm y tế huyện Đức Trọng để khám chữa bệnh. Nam thanh niên mặc áo đỏ, lái xe ô tô màu trắng.
Không đeo khẩu trang đã được nhân viên y tế nhắc nhở. Tuy nhiên, nam thanh niên trên không những không chấp hành.
Mà còn rút một vật màu đen giống súng ngắn chĩa vào đầu hai nhân viên y tế. Bên cạnh đó, nam thanh niên.
Còn liên tục chửi bới nhân viên y tế trên. Người đàn ông đi cùng đã liên tục can ngăn nhưng nam thanh niên.
Vẫn liên tục chĩa súng vào đầu hai nhân viên y tế đã nhắc nhở mình đeo khẩu trang. Vài phút sau, khi đã vào được bên trong.
Nam thanh niên lại quay ra xe ô tô, mở cửa xe lấy chiếc áo màu xanh, cầu vai màu đỏ giống áo trong ngành công an.
Cầm vào phía sảnh của trung tâm y tế. Thượng tá Nguyễn Văn Hoàng, trưởng công an huyện Lâm Hà cho biết.
Sau khi vụ việc xảy ra, công an huyện Lâm Hà đã phối hợp với công an huyện Đức Trọng làm việc với anh Nguyễn Duy Ngọ.
Sau đó hai đơn vị đã xác định anh Ngọ có những sai phạm như vậy. Ngày hôm sau, công an huyện Lâm Hà và Đức Trọng.
Đã làm việc với ban giám đốc Trung tâm Y tế huyện Đức Trọng và đại diện Sở Y tế tỉnh Lâm Đồng.
Đại diện công an huyện Lâm Hà đã trực tiếp đứng ra xin lỗi ban giám đốc Trung tâm Y tế huyện Đức Trọng.
Cùng nhân viên y tế trong ca trực tối ngày 11 tháng 11. Đồng thời, công an huyện Lâm Hà đã tạm đình chỉ công tác đối với Nguyễn Duy Ngọ.
Ông Hoàng cũng cho biết khẩu súng mà anh Ngọ sử dụng trong clip là súng bắn đạn hơi cay.
Trong tối ngày 11 tháng 11, Nguyễn Duy Ngọ được lãnh đạo công an huyện Lâm Hà yêu cầu đi làm án ma túy.
Sau đó, nghe tin con mới sinh có tình trạng sức khỏe khẩn cấp nên đã đưa vợ con đến trung tâm y tế huyện Đức Trọng cấp cứu.
Hiện, Ngọ được yêu cầu giải trình và viết bản kiểm điểm, chờ hình thức xử lý của ban giám đốc công an tỉnh Lâm Đồng.